Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức buổi gặp mặt các thế hệ cán bộ chiến sĩ Đoàn 95.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Được thành lập ngay sau Hiệp định Geneva, Đoàn 95 là đơn vị công tác đặc biệt của Trung ương Đảng.
tham gia giúp đỡ nước bạn lào và một số nước đông dương trong giai đoạn một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1954-1975. Trong hơn 20 năm hoạt động, tổng cộng đã có hơn 1.500 người tham gia các hoạt động hỗ trợ.
Huấn luyện, chiến đấu, giao liên quốc tế, đưa đón lãnh đạo cấp cao trên tuyến hành lang phía Tây.
Với những thành tích đặc biệt xuất sắc, Đoàn 95 đã được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý.
Và vinh dự đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định những đóng góp của đoàn 95.
Là vô cùng to lớn.
Với công cuộc chiến đấu và bảo vệ Tổ quốc, do thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả và bí mật.
Sau đó lại giải thể ngay khi đất nước được giải phóng.
Nên cho đến nay vẫn còn nhiều cán bộ chiến sĩ đoàn 95 chưa được hưởng chế độ đãi ngộ thỏa đáng.
Vì vậy, đồng chí Trần Quốc Vượng chỉ đạo Văn phòng Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Cần nhanh chóng xác minh, giải quyết các chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ.
Đã từng tham gia công tác, phục vụ trong đoàn.